Ban quản lý dự án đường sắt đô thị có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về việc điều chỉnh thời gian hoàn thành dự án xây dựng tuyến tàu điện ngầm số 2 Bến Thành Tham Lương đến tháng 12 năm 2020 thay vì hoàn tất trong năm nay 2020.

bến thành tham lương đến tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi thay vì hoàn tất trong năm nay hai nghìn mười tám